Một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe khách và xe tải xảy ra vào sáng nay tại dốc Cú, xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã khiến ít nhất 6 người bị thương nặng phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu, xe khách mang biển kiểm soát 26B 00628 chạy theo tuyến Sơn La Hưng Yên. Khi đi đến đoạn dốc Cú bất ngờ va chạm với xe tải biển kiểm soát 19C 10651 khiến cả hai xe văng sang bên đường.
Vụ tai nạn đã làm ít nhất 6 người bị thương nặng và ngay sau đó đã được người dân phá cửa, đưa người bị thương đi cấp cứu.
Trong đó tài xế của hai xe bị thương rất nặng. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.